Sau 4 ngày tranh tài sôi nổi tại hai địa điểm trên vùng biển Hà Tĩnh và Hải Phòng.
Với tinh thần làm việc trách nhiệm, khẩn trương, nghiêm túc và đoàn kết cao.
Hội thi Tàu tốt của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 năm 2017 đã hoàn thành các nội dung yêu cầu đề ra và đạt kết quả tốt.
Kết thúc hội thi, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã chọn ra được những con tàu tốt nhất để nhân rộng các điển hình tiên tiến.
Góp phần đẩy mạnh phong trào thi đua quyết thắng trong toàn đơn vị.
Hội thi tàu tốt năm nay có nhiều nội dung mới như chất lượng bảo quản kiểm sửa thân vỏ tàu.
Vũ khí máy móc trang bị kỹ thuật trên tàu, bảo quản vệ sinh các vị trí công tác các ngành, các khoang.
Công tác quản lý kỹ thuật tàu, công tác an toàn bảo vệ sức sống tàu và sức sống vũ khí trang bị kỹ thuật.
Sửa chữa khắc phục hỏng hóc và sự hoạt động đồng bộ của máy móc, trang thiết bị kỹ thuật trên tàu.
Trình độ chuyên môn kỹ thuật của cán bộ chiến sĩ trên tàu và khâu đột phá ngành kỹ thuật.
Không ngừng nâng cao trình độ, năng lực tổ chức chỉ huy của đội ngũ cán bộ kỹ thuật.
Trình độ chuyên môn nghiệp vụ của đội ngũ nhân viên kỹ thuật trên tàu của lực lượng cảnh sát biển Việt Nam.

vật tư kỹ thuật cho các đơn vị
Để bảo đảm cho hội thi diễn ra thành công tốt đẹp, các cơ quan ban ngành của Bộ Tư lệnh vùng, đặc biệt là phòng kỹ thuật đã chủ động triển khai thực hiện kế hoạch, bảo đảm tốt cơ sở vật chất, vật tư kỹ thuật cho các đơn vị, thường xuyên.
Chỉ đạo, theo dõi, động viên các tàu của hải đội 101, 102 tiến hành bảo quản, sơn sửa tàu.
Tổ chức hướng dẫn, huấn luyện, ôn luyện, bảo dưỡng, sửa chữa vũ khí trang bị kỹ thuật.
Nâng cao chất lượng và hệ số kỹ thuật của tàu.
Là nhân viên kỹ thuật ngành quân khí dưới tàu, tôi cùng anh em luôn luôn xác định rõ ý nghĩa.
Nhiệm vụ của hội thi tàu tốt năm 2000.
Không quản thời tiết khắc nghiệt, luôn chủ động thời gian bảo quản, kiểm sửa vũ khí.
Trang bị kỹ thuật đạt kết quả cao nhất trong hội thi tổ tốt năm 2019.
Quá trình tổ chức hội thi, mặc dù đơn vị phân tán ở hai địa bàn Hải Phòng và Hà Tĩnh.
Việc tổ chức thi ở nhiều địa điểm, khối lượng công việc nhiều, điều kiện thời tiết khắc nghiệt.
Phức tạp và ảnh hưởng của các cơn bão số 2, số 4, nhưng với trách nhiệm cao nhất.
Các đơn vị đã chủ động, tích cực.
Khắc phục khó khăn, hoàn thành tốt yêu cầu đề ra, bảo đảm an toàn tuyệt đối về người và vũ khí trang bị.
Ngoài cái nội dung bảo quản kiểm sửa trang thiết bị ra thì.
Còn là tổ chức anh em tranh thủ thời gian để ôn luyện kiến thức chuyên môn.
Ngoài cái nội dung để anh em ôn tập kiến thức chuyên môn để là ôn lại cái kiến thức mình đã học.
Đồng thời cũng là nâng cao trình độ để anh em tham gia học hỏi nhau trong cái hội thi học tốt năm 2010.
Thì bên cạnh đó thì.
Cái nội dung hội thi năm 2017 cũng là một cái dịp để toàn đơn vị thực hiện kiểm tra lại toàn bộ trang thiết bị máy móc của đơn vị mình.
Sẵn sàng thực hiện cái nhiệm vụ chính trị của đơn vị khi mà thủ trưởng Bộ Tư lệnh vùng giao. Năm
Mười bảy, số lượng tàu xuồng của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 hoạt động với cường độ cao trong điều kiện thời tiết hết sức phức tạp.
Bình quân mỗi tháng có từ 3 đến 5 tàu làm nhiệm vụ tuần tra, kiểm tra.
Kiểm soát, quản lý bảo vệ chủ quyền, thực thi pháp luật trên biển.
Hội thi lần này có ý nghĩa hết sức quan trọng, là cơ sở để Bộ Tư lệnh vùng đánh giá thực chất trình độ của đội ngũ cán bộ.
Nhân viên, tình trạng kỹ thuật và công tác kỹ thuật tàu, công tác huấn luyện để tìm ra những cán bộ giỏi nhất.
Những con tàu tốt nhất, ngành tốt nhất, từ đó nhân rộng các điển hình tiên tiến trong toàn đơn vị.
Đồng thời nâng cao một bước trình độ, năng lực tổ chức chỉ huy của đội ngũ cán bộ các cấp.
Trình độ chuyên môn nghiệp vụ sử dụng trang bị kỹ thuật của mỗi quân nhân trong toàn bộ tư lệnh vùng.
Góp phần hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.